Thống kê sơ bộ của Ban Quản lý khu di tích Đền Hùng, dự kiến sẽ có khoảng 7 đến 8 triệu người về giỗ tổ dịp này. Theo thông tin từ Ban tổ chức lễ hội Đền Hùng năm 2016, tính đến ngày 8 tháng 3 âm lịch, số lượng khách về Đền Hùng đã lên đến 4,5 triệu lượt người.
Riêng ngày mùng 6 đến ngày mùng 7 tháng 3 âm lịch có hơn 1,3 triệu lượt khách.
Dự kiến trong ngày hôm nay 16 tháng 4, tức ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, lượng khách sẽ tăng lên đáng kể.
Nét mới trong lễ hội đền Hùng năm nay là vào ngày chính hội mùng 10 tháng 3 âm lịch, không chỉ dâng hương tại đền Thượng Việt Trì Phú Thọ.
Mà các địa phương có di tích thờ vua Hùng đều làm nghi thức thờ vua Hùng.
Cũng trong năm nay, các phần hội trong giỗ tổ Hùng Vương như lễ hội đường phố, đua thuyền bơi trải mở rộng đều do thành phố Việt Trì đứng ra tổ chức.
Để đảm bảo lễ hội được tổ chức chu đáo, trang nghiêm, an toàn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ, trưởng ban tổ chức lễ hội Đền Hùng 2016 cho biết.
Tỉnh Phú Thọ tập trung chỉ đạo các đơn vị thực hiện 4 không, đó là không chặt chém, không ùn tắc, không ăn xin và không cháy nổ.
Thông qua biện pháp tuyên truyền, nâng cao ý thức người dân, lập đội thanh tra liên ngành để kiểm tra và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đồng thời khuyến nghị du khách không sử dụng sản phẩm dịch vụ của các đơn vị vi phạm.
Vâng, để biết rõ hơn về công tác chuẩn bị lễ hội cũng như tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trong ngày giỗ tổ Hùng Vương tại đền Hùng.
Ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối điện thoại với Đại tá Hà Minh Tân, Phó Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ. Xin chào Đại tá Hà Minh Tân ạ. Vâng, xin chào chị Quang.
Vâng, thưa đại tá, theo như tôi được biết thì lượng du khách năm nay đổ về lễ hội khá là đông.
Vậy đại tá có thể cho biết công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông diễn ra như thế nào được không ạ? Đối với lễ hội Đền Hùng năm Bính Thân năm nay thì lượng du khách về mà chúng tôi nghĩ rằng là chúng tôi cũng không lường được vì số lượng khách.
Về quá đông. Thế nhưng mà để mà thực hiện tốt cái này thì thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh thì chúng tôi đã có các cái phương án rất cụ thể đảm bảo. Thứ nhất là vấn đề về giao thông để chống cái ùn tắc, và thứ hai là đảm bảo an ninh trật tự ở trên các cái chốt trên đền, và đặc biệt là trên địa bàn thành phố thì chúng tôi đã có phương án huy động tới hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ của công an tỉnh và đã báo cáo cả dưới bộ công an huy động tăng cường thêm các lực lượng nghiệp vụ và các phương tiện kỹ thuật để đảm bảo an ninh ở trên này. Vâng, thưa đại tá thì năm nay ban tổ chức lễ hội Đền Hùng 2016 đã tập trung chỉ đạo các đơn vị thực hiện 4 không: không chặt chém, không ùn tắc, không ăn xin.
Và không cháy nổ. Vậy đại tá có thể cho biết là cơ quan của tỉnh có những biện pháp thiết thực như thế nào để ngăn chặn về tình trạng này được không ạ?
Vâng, thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí trưởng ban tổ chức giỗ tổ Hùng Vương Hà Kim San.